Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch điều tra xây dựng bảng giá các loại đất trên địa bàn.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31.
Bảng giá này được xây dựng trên cơ sở quy định pháp luật về khung giá đất của chính phủ.
Bảo đảm về phương pháp, nguyên tắc xác định giá đất phải đầy đủ, đồng bộ, kịp thời và công khai.
Bảo đảm tính khách quan, kế thừa, dễ hiểu, dễ áp dụng.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội chịu trách nhiệm tổ chức.
Triển khai nhiệm vụ điều tra, khảo sát, thu thập thông tin giá đất trên thị trường.
Tại 584 xã, phường, thị trấn trên địa bàn thành phố.
Về thửa đất điều tra, đối với các phường thuộc quận, thị xã, điều tra khảo sát khoảng 50 thửa đất.
Đã giao dịch thành công trên thị trường.
Đối với các thị trấn thuộc các huyện, điều tra khảo sát khoảng 40 thửa đất đã giao dịch thành công.
Đối với các xã thuộc vùng đồng bằng, điều tra khảo sát khoảng 30 thửa đất đã giao dịch thành công trên thị trường.